Theo thống kê, mỗi ngày Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai có khoảng 10 đến 14 cháu tới khám chứng tăng động giảm chú ý.
Tỷ lệ trẻ tới thăm khám điều trị ngày càng tăng. Điều đáng nói là hiện có nhiều quan niệm sai lầm về rối loạn này.
Trong đó có việc nhầm tưởng, tăng động giảm chú ý với chứng tự kỷ.
Tăng động giảm chú ý là một trong những rối loạn phát triển thường gặp ở trẻ em.
Biểu hiện bằng những hành vi hiếu động quá mức và giảm khả năng tập trung.
Nếu trẻ không được điều trị tốt thì việc hình thành tính cách, hành vi, tâm lý trong tương lai sẽ cũng bị ảnh hưởng xấu.
Biểu hiện ở trẻ bị rối loạn tăng động giảm chú ý như thế nào?
Thứ nhất, tăng hoạt động. Trẻ có biểu hiện hay bồn chồn, luôn cử động chân tay, ngồi không yên.
Thường xuyên chạy nhảy, leo trèo hoặc rời bỏ chỗ ngồi ở nơi cần ngồi yên.
Trả lời bột phát khi chưa nghe hết câu hỏi, khó khăn khi phải chờ đợi hoặc phải xếp hàng chờ theo thứ tự.
Thứ hai, giảm chú ý.
Trẻ dễ mất tập trung do tác động bên ngoài, không cẩn thận, không chú ý tỉ mỉ hay gây sai sót.
Ít tuân theo sự hướng dẫn, hay làm mất đồ dùng, đồ chơi, thường hay bỏ dở việc này để làm sang việc khác.
Trẻ không duy trì chú ý được lâu so với trẻ bình thường cùng tuổi.
Nếu các biểu hiện kéo dài trên 6 tháng và xuất hiện trước 7 tuổi.
Cản trở học tập, sinh hoạt, công việc và quan hệ của trẻ ở gia đình, trường học.
Có thể bị rối loạn tăng hoạt động giảm chú ý.
Một điều đáng lưu ý, tình trạng trẻ bị rối loạn tăng động.
Giảm chú ý mà bố mẹ lại nhầm tưởng con hiếu động là thường xuyên xảy ra.
Bởi cùng một biểu hiện nhưng về bản chất hai hiện tượng này lại hoàn toàn khác nhau.
Trẻ hiếu động chứng tỏ khỏe mạnh về thể chất và phát triển các kỹ năng vận động tốt.
Trẻ tăng động thì chỉ hành động theo ý thích cá nhân.
Không quan tâm đến môi trường xung quanh, tiếp thu lệch lạc và có hiện tượng khó diễn đạt về ngôn ngữ.
Nếu các phụ huynh không thực sự chú ý quan tâm sát sao đến trẻ thì khó phát hiện là điều dễ hiểu.
Vậy, nguyên nhân của rối loạn.
Tăng động giảm chú ý là từ đâu?
Có nhiều nguyên nhân và cơ chế gây nên rối loạn tăng động giảm chú ý ở trẻ.
Có thể kể đến yếu tố di truyền, biến đổi chất dẫn truyền thần kinh.
Thay đổi cấu trúc của não, yếu tố tổn thương não, thai sản, vai trò của môi trường sống.
Bệnh lý khi mang thai, tổn thương não khi sinh, bệnh lý sau sinh.
Chẳng hạn, việc trẻ xem quá nhiều TV, điện thoại cũng có thể là yếu tố làm tăng nặng triệu chứng tự kỷ.
Hay rối loạn tăng động giảm chú ý.
So với trẻ bình thường, những trẻ này có nguy cơ cao mắc các rối loạn tâm thần khác.
Tăng nguy cơ sử dụng chất gây nghiện, hành vi phạm tội, bị tai nạn.
Trẻ bị rối loạn tăng động giảm chú ý đối diện với nhiều vấn đề trong quá trình phát triển tâm sinh lý.
Học tập, giao tiếp, phát triển cảm xúc cũng như các kỹ năng xã hội.
Nếu được can thiệp sớm, bệnh của trẻ sẽ có cơ hội cải thiện.
Có thể đi học, đi làm, sống độc lập và không trở thành gánh nặng cho xã hội.
Cần làm gì khi nghi ngờ trẻ bị tăng động giảm chú ý?
Khi nghi ngờ trẻ bị tăng động giảm chú ý.
Nên cho trẻ đi khám bác sĩ tâm lý trẻ em để được đánh giá và tư vấn.
Trẻ có thể được làm các trắc nghiệm tâm lý về trí tuệ, cảm xúc, hành vi để xác định thêm.
Những chuyên gia khác cùng giúp đỡ trẻ như hoạt động trị liệu, giáo dục đặc biệt.
Vai trò của gia đình rất quan trọng trong việc tạo môi trường, giáo dục trẻ, tìm sự trợ giúp, chia sẻ.

Các phương pháp giúp đỡ trẻ một cách tốt nhất.
Tăng tập trung chú ý bằng cách tạo môi trường yên tĩnh khi trẻ học tập.
Tạo cho trẻ chú ý nghe, nhìn khi bạn nói.
Nói rõ ràng yêu cầu của bạn với trẻ.
Bảo trẻ nhắc lại những gì bạn muốn.
Tránh quá nhiều việc, nhiều thứ cùng lúc làm trẻ mất tập trung.
Nên cho trẻ chơi trò chơi tĩnh, đòi hỏi phải tư duy.
Tạo điều kiện cho trẻ hoàn thành tốt công việc, học tập bằng cách lập thời gian biểu và nhắc nhở trẻ thực hiện.
Cho trẻ tham gia thể dục thể thao vừa sức.
Tránh chơi game, không chơi trò chơi bạo lực.
Không nên kéo dài quá lâu một công việc.
Chấp nhận một số hạn chế của trẻ, tránh chế giễu trẻ.
Luôn nhắc nhở trẻ luật lệ, nội quy trước khi đến nơi công cộng.
Thái độ luôn kiên trì, nhẹ nhàng nhưng dứt khoát.
Phải liên hệ với giáo viên, nên cho trẻ ngồi ở ban đầu để giáo viên giúp đỡ.
Cha mẹ khuyến khích trẻ tham gia các sinh hoạt nhóm, đoàn thể, phát huy những khả năng của trẻ như thể thao, văn nghệ.
Cần có sự kết hợp giữa trẻ, gia đình.
Liệu pháp hành vi bằng cách hướng dẫn, gợi ý trẻ nhận biết tình huống, sự kiện làm trẻ có vấn đề, từ đó tạo môi trường tốt.
Giải thích cho trẻ hiểu những việc cần làm, hướng dẫn, nhắc nhở và kiểm tra trẻ trong học tập, công việc.
Thường xuyên khuyến khích hành vi tốt của trẻ bằng lời nhẹ nhàng và khen thưởng động viên kịp thời.
Khi trẻ mắc lỗi, cần kiên trì nhắc nhở, giải thích kiểm soát hành vi.
Nếu không sửa lỗi, có thể phạt bằng hình thức phù hợp như thời gian tách biệt, trả giá hành vi.
Có thể giải thích lý do, tránh đánh mắng trẻ.
Chứng tăng động giảm chú ý ở trẻ em là rối loạn có tỷ lệ mắc khá cao.
Trẻ không tập trung và hiếu động thường được chẩn đoán phát hiện ở lứa tuổi 4 đến 6 tuổi.
Hay gặp nhất ở 8 đến 11 tuổi và tỷ lệ trẻ trai mắc bệnh so với trẻ gái là 3 trên 1.
Đến nay, giới y khoa toàn thế giới vẫn chưa có kết luận chính thức xác định rõ ràng được nguyên nhân của tăng động giảm chú ý.
Với trường hợp trẻ mắc tăng động giảm chú ý.
Cần được phát hiện sớm, can thiệp kịp thời để trẻ hòa nhập với môi trường và xã hội.
Một đứa trẻ mắc chứng tăng động giảm chú ý thường hoạt động liên tục, múa tay chân, chạy nhảy leo trèo.
Không ngồi yên một chỗ, thường xuyên chuyển từ hoạt động này sang hoạt động khác, thiếu tổ chức và kém điều tiết.
Những trẻ này thường dại dột, xung động, dễ bị tai nạn và bản thân chúng thường vi phạm kỷ luật.
Do không tôn trọng các quy tắc, vì thiếu suy nghĩ hơn là cố tình chống đối.
Trẻ khó khăn trong việc duy trì khả.
Năng chú ý học tập, làm việc, sinh hoạt và vui chơi.
Dễ dàng bị phân tâm bởi các kích thích xung quanh, hay để quên và làm thất lạc đồ đạc.
Trẻ cũng thường gặp các tật chứng về nhận thức và các trạng thái chậm phát triển, đặc hiệu về vận động và ngôn ngữ đi kèm.
Những dối loạn hành vi khác đi kèm theo như dối loạn giấc ngủ.
Thường là trẻ rất khó đi vào giấc ngủ hoặc rối loạn lo âu.
Các rối loạn này có thể nhiều hoặc ít, tùy thuộc vào từng trẻ và môi trường xung quanh tác động đến trẻ.
Đặc điểm tâm lý ở trẻ mắc chứng tăng động giảm chú ý.
Trẻ dễ gặp phải những rối loạn thần kinh như lo lắng và nóng nảy kèm theo nhịp tim nhanh.
Thở nhanh, chóng mặt, rối loạn cảm xúc, hay khiêu khích, gây sự, thái độ thù ghét, hung tợn.
Thiếu tự tin.
Trẻ thiếu tự tin trong giao tiếp với bạn bè và thầy cô, vì vậy trẻ khó thích nghi với môi trường học đường.
Gặp rắc rối trong học tập.
Do độ tập trung ở trẻ kém nên kết quả học tập ở trẻ tăng động giảm chú ý.
Kém và thường tiến bộ chậm, trẻ khó khăn về đọc, về viết.
Trẻ mắc chứng tăng động giảm chú ý cần phải có chế độ giáo dục đặc biệt.
Khi phát hiện trẻ có dấu hiệu của chứng tăng động giảm chú ý.
Cần cho trẻ đi khám chuyên khoa để được đánh giá cụ thể cũng như có hướng điều trị.
Cách điều trị hiện nay chủ yếu vẫn là tâm lý liệu pháp kèm các biện pháp trị liệu.
Việc trị liệu cho trẻ cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các nhà chuyên môn với gia đình và nhà trường.
Cần áp dụng liệu pháp tâm lý kết hợp với giáo dục phù hợp.
Tập vận động.
Nhằm giúp trẻ lập kế hoạch vận động phù hợp, làm chủ vận động và trương lực cơ.
Một số bài tập tăng sự tập trung chú ý.
Liệu pháp hành vi nhận thức.
Giải thích cho trẻ hiểu việc cần làm, chia nhỏ nhiệm vụ thành các bước và hướng dẫn trẻ cách làm.
Khen thưởng khi trẻ tiến bộ để củng cố hành vi tốt.
Huấn luyện nếp sống và các kỹ năng xã hội.
Chơi trị liệu phù hợp.
Giúp trẻ giải tỏa căng thẳng, luyện tính kiên trì, học cách tổ chức và ứng xử với bạn trong khi chơi.
Không nên chơi những trò chơi dễ kích thích tinh thần hay ngoài tầm kiểm soát của trẻ.
Đặc biệt có lợi giúp thư giãn đối với những thanh thiếu niên bị chứng tăng động giảm chú ý.
Trẻ được điều trị bằng phương pháp massage thư giãn, giúp trẻ trầm tĩnh hơn, ngủ ngon hơn.
Tránh được những cơn ác mộng khi ngủ, cải thiện được hành vi, biết lắng nghe, vâng lời cha mẹ hơn.
Theo các chuyên gia y tế và các chuyên gia về thần kinh.
Trẻ mắc chứng tăng động giảm chú ý cần được quan tâm đúng mức và can thiệp sớm.
Nếu để muộn, đến tuổi vị thành niên, vấn đề sẽ trở nên rất khó khăn do trẻ học tập kém.
Rối loạn các mối quan hệ với bạn bè và người xung quanh, kém tự tin, mặc cảm.
Hoặc nhiễm các thói hư tật xấu, có hành vi chống đối xã hội.
Vì nguyên nhân gây ra chứng tăng động giảm chú ý vẫn chưa rõ ràng nên rất khó có thể phòng ngừa triệt để được.
Trong mọi trường hợp nên phòng tránh không cho trẻ bị chấn thương vào đầu hay bị nhiễm trùng thần kinh trung ương.
Và không cho trẻ tiếp xúc với kim loại nặng như trì.
Mặt khác, người mẹ khi mang thai không được hút thuốc, uống rượu hay dùng chất ma túy.
Tránh tiếp xúc với những chất độc trong môi trường.
Duy trì trạng thái tâm lý tốt khi mang thai, tránh căng thẳng không đáng có.
Nếu con bạn đã được chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý.
Bạn có thể băn khoăn về các loại thuốc điều trị.
Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc hay không phải do bác sĩ chuyên môn chỉ định.
Mặc dù không thể điều trị khỏi, nhưng có nhiều lựa chọn điều trị giúp kiểm soát chứng rối loạn này.
Và giảm thiểu ảnh hưởng của nó đến cuộc sống hàng ngày của trẻ.
Các phương pháp điều trị phổ biến và hiệu quả nhất là dùng thuốc và liệu pháp hành vi.
Thường được kết hợp cùng nhau.
Khi nhận thấy trẻ có biểu hiện tăng động giảm chú ý.
Cha mẹ cần đưa trẻ đến khám tại các chuyên khoa tâm thần nhi để được chẩn đoán.
Đánh giá chính xác cũng như được tư vấn can thiệp điều trị phù hợp.
Tuyệt đối không nên tự ý tìm mua thuốc cho trẻ uống mà không có chỉ định của bác sĩ chuyên môn.
Với việc xác định và can thiệp sớm, tuân thủ điều trị, môi trường gia đình và trường học được hỗ trợ.
Trẻ mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý có thể phát triển cả về mặt xã hội lẫn học tập.